Trong năm 2018, đồng bằng sông Cửu Long nổi lên như một điểm sáng về xuất khẩu thủy sản, nông nghiệp, du lịch.
Và là điểm đến hấp dẫn dành cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Đây là nỗ lực lớn của Đảng bộ, chính quyền và người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên Mỹ Hạnh, thường trú truyền hình nhân dân tại Cần Thơ.
Thưa quý vị và các bạn, đồng bằng sông Cửu Long là vùng kinh tế trọng điểm của cả nước.
Là vựa lúa, thủy sản, trái cây lớn nhất nước, đồng thời có mức tăng trưởng cao nhất so với các vùng còn lại.
Trong đó, thành phố Cần Thơ với vai trò là trung tâm vùng đã và đang trở thành đất lành.
Thu hút nhiều dự án, chương trình đầu tư, nhất là các nhà đầu tư nước ngoài từ Nhật Bản, Hàn Quốc.
Theo các chuyên gia kinh tế, đồng bằng sông Cửu Long đang trở thành điểm đến của các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Đến thời điểm hiện tại, khu vực này đã có 1.495 dự án FDI đang hoạt động còn hiệu lực.
Với số vốn 20,95 tỷ đô la Mỹ, chiếm 15% tổng số dự án FDI của cả nước. Thành phố sẽ là tập.

Đồng thời thì thành phố Cần Thơ cũng sẽ tập trung vô cái thu hút cái đầu tư cho các cái khu công nghiệp. Ba nhóm dự án này thì thành phố Cần Thơ là mời gọi các.
Nhà đầu tư trong và ngoài nước. Năm 2018 được xem là năm thắng lớn về xuất khẩu thủy sản của đồng bằng sông Cửu Long.
Với kim ngạch đạt hơn 9 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó xuất khẩu cá tra Việt Nam đạt kỷ lục 2,26 tỷ đô la Mỹ, cao nhất từ trước đến nay.
Người nuôi cá tra ở miền Tây có một năm thu lãi lớn.
Mặc dù bị các nước nhập khẩu tăng áp thuế chống bán phá giá.
Cũng như đưa các tiêu chuẩn hàng rào kỹ thuật cao.
Nhưng với sự nỗ lực và quyết tâm của lãnh đạo địa phương, các hiệp hội.
Theo đó, các doanh nghiệp đồng bằng sông Cửu Long đã có một năm khởi sắc.
Khi mặt hàng cá tra phi lê đông lạnh được xuất khẩu mạnh vào thị trường Trung Quốc, Nhật Bản, châu Âu, Hoa Kỳ. Thị trường Mỹ.

khi mặt hàng cá tra phi lê đông lạnh vào thị trường trung quốc nhật bản châu âu hoa kỳ

khi mặt hàng cá tra phi lê đông lạnh vào thị trường trung quốc nhật bản châu âu hoa kỳ